Để giúp đỡ đồng bào dân tộc thiểu số ở khu vực biên giới đón một cái Tết đầy đủ, ấm cúng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà động viên các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Bằng nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Dân Hóa là một trong những xã biên giới khó khăn nhất của huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đời sống người dân còn gặp nhiều vất vả, thiếu thốn.
Để giúp bà con dân bản nơi đây có một cái Tết cổ truyền ấm áp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi.
Tặng quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách nhằm giúp cho bà con đón Tết vui tươi, đầm ấm. Cũng như mọi năm, anh em đồn biên phòng đến với bản làng tổ chức giao lưu văn nghệ, văn hóa cùng bà con để làm vui, vui tươi trong ngày Tết. Mỗi năm đều có là một lần đến chúc Tết bà con dân bản. Đồng bào rất cảm ơn vì anh em là.
Tình trong cuộc sống cũng như trong đời thường. Thấu hiểu những khó khăn của đồng bào dân tộc vùng biên giới.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cũng đã đến các hộ gia đình khó khăn để gói bánh chưng tặng bà con.
Giúp bà con có một cái Tết đầy đủ ấm cúng.
Đoàn cán bộ quân y bộ đội biên phòng cũng tổ chức khám chữa bệnh và cấp thuốc miễn phí cho đồng bào.
Giúp bà con đảm bảo sức khỏe để vui xuân đón Tết. Đoàn cán bộ y bác sĩ bộ đội biên phòng lên biên giới khám chữa bệnh giúp dân, phát hiện các loại bệnh tật.

Địa phương hỗ trợ cho bà con, đảm bảo cho bà con không bị thiếu đói đứt bữa trong dịp.
đoàn cán bộ quân y bộ đội biên phòng cũng tổ chức khám chữa bệnh và cấp thuốc miễn phí cho đồng bào
Mà các chiến sĩ biên phòng Quảng Bình đối với đồng bào dân tộc sẽ giúp gắn kết hơn tình cảm quân dân nơi miền biên giới.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.